Tiếp ngài Damien O'Connor, Bộ trưởng Nông nghiệp, An ninh sinh học, An toàn thực phẩm và các vấn đề nông thôn.
Kiêm Bộ trưởng Thương mại và Tăng trưởng xuất khẩu New Zealand vào sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết.
Việt Nam đặt quyết tâm phê chuẩn Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP trong năm 2015.
Và mong muốn New Zealand cũng sớm phê chuẩn hiệp định này.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng đánh giá tiềm năng hợp tác giữa hai nước còn rất lớn.
Trong đó có việc hợp tác sản xuất và xuất khẩu bơ của Việt Nam ra thế giới.
Đánh giá cao New Zealand có chuỗi giá trị sản xuất quả kiwi rất nổi tiếng và thành công.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị hai bên thúc đẩy hợp tác thương mại và đầu tư.
Đặc biệt là nâng cao kim ngạch thương mại hai chiều hiện đang còn khiêm tốn.
Thủ tướng nhấn mạnh, Việt Nam luôn coi trọng quan hệ đối tác chiến lược ASEAN New Zealand.
Và cho biết năm 2020 Việt Nam sẽ làm chủ tịch ASEAN.
Đây cũng là năm ASEAN và New Zealand kỷ niệm 45 năm quan hệ đối tác và 5 năm quan hệ đối tác chiến lược.
Thủ tướng đề nghị New Zealand phối hợp chặt chẽ với Việt Nam trong tổ chức các hội nghị của ASEAN với các đối tác.
Ngài Bộ trưởng Nông nghiệp, An ninh sinh học, An toàn thực phẩm và các vấn đề nông thôn New Zealand.
Trân trọng cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dành thời gian tiếp và cho biết.
Đây là lần đầu tiên thăm Việt Nam.
Ngài Bộ trưởng bày tỏ ấn tượng về sự phát triển năng động của Việt Nam và cho biết.
Đã có một số cuộc làm việc với các cơ quan, bộ ngành và địa phương Việt Nam.
Để thúc đẩy hợp tác nông nghiệp và một số lĩnh vực.
Ngài Bộ trưởng cho biết New Zealand rất thành công với phát triển chuỗi giá trị quả kiwi.
Từ chọn giống thơm ngon đến bảo quản và xuất khẩu.
New Zealand rất sẵn sàng hỗ trợ Việt Nam xây dựng chuỗi giá trị cho quả thanh long.
Với quả bơ Việt Nam.
Có chất lượng tốt.
Ngài Bộ trưởng cho rằng Việt Nam có thể xây dựng chuỗi giá trị cho cả quả bơ để thúc đẩy xuất khẩu.
New Zealand cũng sẵn sàng hợp tác với Việt Nam trong quản lý an toàn vệ sinh thực phẩm và nhiều lĩnh vực khác.